Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo sau khi đi vào đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 16 giờ chiều nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp nằm trên khu vực đất liền Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông là từ vĩ tuyến 11 đến 15 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Từ đêm qua, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận đã có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10.
Trên đất liền các tỉnh từ Bình Định cho đến Khánh Hòa.
Như vậy là trong sáng nay, bão số 12 sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Gây ra mưa to đến rất to cho khu vực này và sau đó sẽ là các tỉnh Tây Nguyên.
Dự báo lượng mưa trong ngày hôm nay ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến là từ 150 cho đến 250 mm, có nơi cao hơn.
Sau khi đi vào đất liền và suy yếu dần, hoàn lưu sau bão kết hợp thêm với không khí lạnh.
Liên tục tăng cường từ phía Bắc, vùng mưa sẽ có xu hướng lan dần lên phía Bắc.
Gây mưa cho cả khu vực Quảng Trị, Quảng Bình.
Dự báo tổng lượng mưa từ nay cho đến hết ngày 12 tháng 11 ở các tỉnh Quảng Trị.
Đến phía Bắc Khánh Hòa phổ biến là từ 200 cho đến 400 mm một đợt.
Có nơi trên 450 mm.
Khu vực Quảng Bình, phía Nam Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Có lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 200 mm một đợt.
Do mưa lớn dồn dập và kéo dài nên từ nay đến ngày 13 tháng 11.
Trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa, Bắc Tây Nguyên.
Ở mức báo động 2 đến báo động 3, có sông trên mức báo động 3.
Các sông ở Quảng Bình và khu vực Nam Tây Nguyên.
Ở mức báo động 1 đến báo động 2, có sông trên báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp.
Ven sông và các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Còn về tình hình nhiệt độ, dự báo nền nhiệt trong ngày hôm nay.
Ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ cũng như Tây Nguyên đều không cao.
Hầu hết đều phổ biến trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Ở Nam Bộ trong ngày hôm nay cũng có mưa gia tăng lên mức độ giải rác.
Nền nhiệt vì thế cũng giảm dần, giao.
Khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, dự báo trong ngày hôm nay.
Khu vực phía Bắc của miền Trung là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở ra cho đến Thanh Hóa.
Cũng như toàn bộ Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái tạnh ráo và nắng cả ngày.
Nhiệt độ giao động ở mức từ 26 cho đến 29 độ.
Tuy nhiên, về đêm và sáng sớm nhiệt độ giảm khá sâu.
Hầu hết đều giao động trong khoảng từ 18 cho đến 20 độ.
Riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn, trời rét về đêm và sáng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.